Bộ Giáo dục và Đào tạo đã gửi công văn hỏa tốc tới Chủ tịch Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Về việc điều chỉnh khung kế hoạch thời gian năm học 2019-2020 lần thứ hai.
Năm học này sẽ kết thúc trước ngày 15 tháng 7.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia diễn ra từ ngày tám đến ngày 11 tháng 8 năm 2020.
Trên cơ sở khung kế hoạch thời gian trên, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố chủ động quyết định thời gian.
Cho học sinh đi học trở lại, bảo đảm an toàn, phù hợp với tình hình kiểm soát dịch bệnh tại địa phương.
Bên cạnh đó, trong thời gian học sinh nghỉ học ở trường, Bộ đề nghị Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh thành.
Chỉ đạo Sở Giáo dục và Đào tạo tiếp tục rà soát, tinh giản nội dung dạy học theo hướng dẫn của Bộ.
Triển khai hình thức dạy học qua internet, truyền hình, tổ chức ôn tập kiểm tra công nhận kết quả học tập khi học sinh đi học trở lại.
Trước đó ngày 22 tháng 2, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo đã ký công văn điều chỉnh khung kế hoạch thời gian năm học 2019-2020 lần 1.